Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang tuyên phạt các bị cáo là Trần Thanh Điền.
Sinh năm 1996, chú huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ 3 năm tù.
Lương Bá Đạt sinh năm 2000 trú tại huyện Thoại Sơn 2 năm tù cùng về tội cố ý gây thương tích.
Điền và Đạt là hai đối tượng đã dùng dao chém thành viên của chốt kiểm soát dịch COVID-19 trọng thương.
Sau khi bị đo kiểm tra thân nhiệt.
Theo cáo trạng vào khoảng 23 h 25 phút ngày 3 tháng 6 năm 2021, khi trong người đã có rượu.
Đạt điều khiển xe mô tô chở theo Điền.
Khi đến chốt kiểm soát dịch COVID-19 tại khu vực cầu Hai Sảnh thuộc ấp Đông Sơn 2, thị trấn Núi Sập.
Thì bị lực lượng đóng chốt dừng phương tiện để làm các thủ tục phòng chống covid mười chín.
Lúc này anh Trần Văn Đạo là bảo vệ dân phố và là thành viên của chốt.
Trực tiếp đo kiểm tra thân nhiệt của Đạt và Điền.
Đo xong, Đạt chở Điền chạy về hướng thị trấn Núi Sập.
Đến khoảng giờ 10 phút ngày 4 tháng 6, Đạt và Điền chở nhau quay lại chốt kiểm dịch.
Đỗ xe cách chốt một đoạn, Điền cầm dao đi đến chém anh Đạo một nhát vào cánh tay.
Rồi ném bỏ hung khí xuống sông, sau đó lên xe của Đạt nổ máy chở sẵn rồi cả hai bỏ chạy.
Khỏi xe tẩu thoát, còn Đạt bị bắt giữ ngay sau đó.
Điền bỏ trốn đến ngày 6 tháng 6 thì bị bắt giữ.
Theo kết luận giám định pháp y, tỷ lệ tổn thương cơ thể do thương tích gây nên đối với anh Đạo là 21%.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.